Xuất phát từ thực tiễn hoạt động của ngành thư viện trong những năm qua và nhằm phát triển văn hóa đọc, phục vụ học tập suốt đời cho người khiếm thị.
Tại Hà Nội, Vụ Thư viện, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cùng Hội Người mù Việt Nam đã ký kết chương trình phối hợp công tác giữa hai bên.
Mục đích của chương trình phối hợp nhằm thúc đẩy hình thành môi trường thân thiện và tiện ích, tăng cường khả năng tiếp cận thông tin và tri thức.
Hỗ trợ việc học tập suốt đời của người khiếm thị. Đồng thời thông qua chương trình hợp tác giúp thực hiện hiệu quả mục tiêu đề án.
Phát triển văn hóa đọc trong cộng đồng đến năm 2020, định hướng đến năm 2030 theo quyết định số 329 và đề án đẩy mạnh hoạt động học tập suốt đời.
Trong các thư viện, bảo tàng, nhà văn hóa, câu lạc bộ theo quyết định số 208 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trong những năm qua, để hỗ trợ cho người khiếm thị ở Việt Nam, các thư viện công cộng đã tích cực tổ chức phục vụ người khiếm thị.
Với nhiều loại tài liệu như sách nổi Braille, sách nói, sách nói kỹ thuật số, sách minh họa nổi, tài liệu đồ họa nổi.
Máy tính cùng các phần mềm chuyên dụng, máy phóng đại CCTV, máy đọc sách nói Victor Reader hay máy sản xuất tài liệu đồ họa nổi tiếng Heater.